Đoàn công tác của Bộ Công Thương đã đến kiểm tra hiện trường, đồng thời làm việc với chính quyền địa phương, đơn vị chủ đầu tư và đơn vị thi công về sự cố tại công trình thủy điện Sông Bung 2 thuộc huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nghe ông Ngô Việt Hải, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Phát điện 2, đơn vị chủ đầu tư dự án Thủy điện Sông Bung 2, báo cáo tình hình thiệt hại do sự cố vỡ hầm dẫn dòng tại Thủy điện Sông Bung 2 gây ra.
Đồng thời nghe các chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan báo cáo công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Theo báo cáo của chính quyền địa phương, trong ngày hôm nay 14 tháng 9, các cơ quan chức năng của tỉnh đã cùng với chính quyền địa phương huy động gần 300 người và phương tiện tập trung tìm kiếm dọc theo khu vực hạ lưu thủy điện Sông Bung 2.
Bước đầu các cơ quan chức năng ở huyện Nam Giang và các xã trong khu vực hạ lưu đã liên lạc được với tất cả người dân đi làm rừng sau khi sự cố xảy ra.
Tuy nhiên đến nay, hai công nhân lái xe bị nước cuốn trôi vẫn chưa tìm được.